Vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ. Đó là Trần Phúc, 38 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột. Trước đó vào ngày 31 tháng 5, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ công tác của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện Phúc đang bê một thùng xốp từ xe taxi vào bưu điện với nhiều biểu hiện nghi vấn cho nên đã yêu cầu kiểm tra.
Bên ngoài thùng xốp ghi là trà atiso và có địa chỉ số điện thoại người nhận ở tỉnh Quảng Ninh.
Mở kiểm tra thùng xốp có 30 gói màu bạc, bên trong có chứa hoa cây cần sa khô.
Phúc khai nhận vào trưa ngày 30 tháng 5, Phúc được một người đàn ông tên Cường thuê điều khiển xe taxi đến xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Nhận thùng hàng nói trên rồi đưa về biêu điện tại tỉnh Đắk Lắc gửi theo địa chỉ cho người nhận ở tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi gửi xong, Phúc được trả tiền công 1.200.000 đồng.
Cho đến chiều ngày 31 tháng 5, Phúc mang thùng hàng ra bưu điện gửi thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Dù đã liên tục triệt phá nhiều đường dây tụ điểm mua bán sử dụng.
Ma túy trái phép, nhưng có lẽ vì lợi nhuận mà loại tội phạm này vẫn hoạt động khá phức tạp với hình thức ngày càng tinh vi và quy mô có chiều hướng gia tăng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Tính riêng từ đầu năm đến nay, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện, bắt giữ 15 vụ, 24 đối tượng phạm tội về ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 170 gam ma túy tổng hợp, 10 viên thuốc lắc và nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Điển hình như vụ mua bán trái phép chất ma túy của đối tượng Nguyễn Văn Thức, 47 tuổi, trú tại xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất.
Sau một thời gian theo dõi, công an huyện Thống Nhất tổ chức lực lượng đã bắt quả tang đối tượng Thức.
Đang có hành vi bán ma túy cho một con nghiện tại ấp Đông Kim, xã Gia Kiệm, thu giữ 5 gói ma túy đá loại methamphetamine, một xe máy.
Qua đấu tranh khai thác, Thức khai nhận được một đối tượng tên Tý chưa rõ lai lịch thuê mang ma túy đi giao cho con nghiện.
Có một người không có rõ lai lịch thì nhà tôi giao ma túy, rồi mỗi lần thì được 300 ngàn. Lần thứ hai thì hẹn ở hồ bơi Kim Đình, thì lúc mà vòng về thì công an bị công.
lần thứ hai thì hẹn ở hồ bơ kim đình lúc mà vòng về thì công an bị bắt
Với quyết tâm xóa bỏ các địa bàn phức tạp về mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép các chất ma túy.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, không để hình thành điểm, tụ điểm phức tạp về ma túy, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Tham mưu cho huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo các cấp các ngành nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, đấu tranh kiên quyết với lại tội phạm này.
Thứ hai là làm tốt công tác tuyên truyền về tác hại của ma túy cho người dân thấy rõ, để từ đó người dân giáo dục con em mình cũng như là giáo dục các người cộng đồng.
Không phạm tội và không sử dụng ma túy, làm tốt công tác quản lý đối tượng, vận động các đối tượng nghiện tự nguyện cai nghiện tại trung tâm cai nghiện cộng đồng huyện, lập hồ sơ đưa các đối tượng nghiện đi cai nghiện bắt buộc.
Và đồng thời phối hợp với công an các huyện, thành phố giáp ranh quản lý tốt các đối tượng có khả năng điều kiện phạm tội và các đối tượng nghiện để hạn chế đến mức thấp nhất tội phạm này.
Thứ tư là sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, tập trung bắt giữ và xử lý nghiêm các đối tượng mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy theo đúng quy định của pháp luật, phục vụ công tác răn đe phòng ngừa tội phạm này.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng và chắc chắn còn nhiều cam go, thử thách ở phía trước.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an, người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh, tố giác tội phạm.
Có như vậy, tội phạm ma túy mới có thể được ngăn chặn và đẩy lùi.
Dùng xăng đốt khiến một người tử vong, đối tượng Phạm Phen ở huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố.
Do có mâu thuẫn từ trước, Phạm Phen mang chai nhựa đựng xăng đến nhà ông Phạm Tham ở cùng thôn.
Thấy ông Tham đang ngồi trước cửa nhà, Phen đã đổ xăng lên người ông Tham rồi dùng bật lửa đốt khiến cho nạn nhân bị chết cháy.
Ngay sau đó công an huyện Tư Nghĩa và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt giữ được đối tượng.
Với hành vi chiếm đoạt trên 1,1 tỷ đồng để lấy tiền đánh bạc, bị cáo Nguyễn Duy Khánh chú ở huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào chiều qua ngày 31 tháng 5.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ ngày 8 đến ngày 19 tháng 3 năm 2021.
Khánh đánh bạc trên mạng và thua 600 triệu đồng.
Để tiếp tục có tiền đánh bạc, Khánh nhờ bạn gái giới thiệu và được của bà Nguyễn Thị Niềm.
Trú tại phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, cho vay số tiền 130 triệu đồng để tiếp tục đánh bạc.
Sau đó Khánh dùng thủ đoạn gian dối nhằm tạo niềm tin để bà Niềm cho vay thêm nhiều lần nữa với số tiền 835 triệu đồng.
Đến hạn trả nợ, bà Niềm không liên lạc được với Khánh nên đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tố giác.
Đến ngày 27 tháng 5 năm 2021.
Khánh đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang trình diện.
Ngày 29 tháng 9 năm 2021, Khánh bị khởi tố điều tra.
Tại phiên xét xử, ngoài bản án 14 năm tù, Khánh còn buộc bồi thường lại số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam vừa vận động thành công đối tượng Đinh Ánh Dương.
Sinh năm 2001, trú tại thôn Thượng Châu, xã Hợp Lý, huyện Lý Nhân, phạm tội giết người, ra đầu thú tại cơ quan công an.
Trước đó vào đêm ngày 13 tháng 1 năm 2021, do mâu thuẫn cá nhân, Đinh Ánh Dương cùng đồng bọn đã sử dụng hung khí.
Đâm một thanh niên trú tại thôn Đồng Phú, xã Nguyên Lý, huyện Lý Nhân, hậu quả làm nạn nhân bị tử vong.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Tại cơ quan công an, Dương khai nhận thời gian qua đã bỏ trốn vào tp hcm.
Sau khi được lực lượng công an tỉnh tuyên truyền vận động, Dương đã nhận thức được lỗi lầm của mình và ra đầu thú.

Không chỉ có lực lượng chức năng tuần tra giám sát an toàn giao thông trực tiếp và hệ thống camera giao thông ghi hình phạt nguội.
Tại Đà Nẵng, những hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ còn được người dân chụp ảnh, quay phim và gửi cho lực lượng chức năng thông qua mạng xã hội.
Trong thời gian vừa qua thì nhiều vụ việc được phát hiện xử lý nhờ phát huy vai trò giám sát của người dân.
Anh Nguyễn Phước Sang điều khiển xe ô tô dừng đèn đỏ tại ngã tư Phạm Văn Đồng, Ngô Quyền, thành phố Đà Nẵng.
Thì bị xe ô tô khác đi phía sau đâm mạnh vào đuôi xe của mình.
Anh Sang rút điện thoại gọi điện cho công an đến hỗ trợ thì bị tài xế xe này hành hung khiến anh Sang ngã xuống đường, thương tích nặng.
Chứng kiến vụ việc, một số người dân đã ghi hình đăng lên mạng xã hội.
Ngay trong tối cùng ngày, công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ kẻ côn đồ hành hung người khác giữa phố.
Hoặc gần đây nhất, có trường hợp nằm trên xe điều khiển phương tiện được người dân ghi hình gửi cho lực lượng chức năng xử lý.
Đại diện phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng cho biết, từ đầu năm đến nay, phòng đã tiếp nhận hơn 50 tin báo bằng hình ảnh.
Thông qua mạng xã hội và người dân trực tiếp cung cấp, bước đầu tổ chức xử lý gần 20 trường hợp.
Trong thời gian qua, mặc dù là ở những cái vị trí, những cái nơi không có bóng dáng của lực lượng chức năng.
Thì vẫn có những cái thông tin, những hình ảnh mà do người dân cung cấp.
Qua đó chúng tôi cũng là xác minh những yếu tố xác thực.
Cũng như là mang cái tính thuyết phục.
Và nhận thấy được những hành vi này là hành vi nguy hiểm, gây bức xúc trong dư luận thì chúng tôi kịp thời xác minh xử lý.
Cùng với hơn 32.000 camera giám sát an ninh của các tổ chức, doanh nghiệp và nhân dân tự lắp đặt.
Tại các tổ dân phố, kiệt, hẻm, nhà riêng.
Và gần 200 camera giám sát giao thông được đưa vào vận hành khai thác, phủ kín các tuyến đường trọng điểm của thành phố.
Thì những camera đặc biệt, những tai mắt của người dân, các hành vi vi phạm khó bị bỏ lọt.
Góp phần hỗ trợ đắc lực cho công tác phòng ngừa, phát hiện đấu tranh xử lý tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông đô thị trên địa bàn thành phố.
Hiện nay vẫn còn nhiều bạn đi tham gia giao thông và chưa thực hiện đúng cái luật đường bộ, gây ảnh hưởng đến những người tham gia giao thông xung quanh.
Cái việc mà ghi hình lại gửi cho cung cấp cho công an ngăn chặn những việc đó xảy ra thì chúng tôi rất là hoan nghênh.
Hiện nay thì đường phố của Đà Nẵng chúng ta thì rất là đông.
Nên trục đường Điện Biên Phủ chúng tôi là đặc biệt là rất là đông.
Cũng có những đêm là thanh niên tụ tập rồi uống rượu rồi đánh võng.
Thì người dân cũng có cái nhanh nhạy bén và đồng thời là chụp ảnh gửi lên.
Chúng tôi quan ngay cái việc này để dùng để mà có cái cơ quan chức năng họ xử lý kịp thời.
Điều đó là đi từ chính đáng.
Để phát huy hiệu quả vai trò giám sát của người dân trong công tác giữ gìn an toàn giao thông, trật tự an toàn xã hội.
Công an thành phố kêu gọi người dân hãy đồng lòng đấu tranh tố giác tội phạm.
Tiếp tục cung cấp thông tin hình ảnh vi phạm an toàn giao thông qua các trang Facebook do công an quản lý như.
Cảnh sát giao thông Đà Nẵng, Tuổi trẻ Công an Đà Nẵng và Truyền hình An ninh Đà Nẵng.
Một nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao đâm thẳng vào hai vợ chồng điều khiển xe máy đang qua đường khiến ba người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào đêm ngày 31 tháng 5 trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Phú Tân, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, nam thanh niên tên Huy, 22 tuổi, ngụ tại thành phố Đồng Xoài, điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Tây Ninh.
Đến đoạn ngã tư giao nhau giữa quốc lộ 14 và đường Hùng Vương thuộc khu phố Phú Tân, thành phố Đồng Xoài.
Huy điều khiển xe với tốc độ cao đã đâm thẳng vào xe máy do hai vợ chồng điều khiển đang qua đường.
Cú đâm mạnh khiến cả ba người bị thương nặng được đưa đi cấp cứu ngay sau đó, hai phương tiện bị hư hỏng.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Nam, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 9 cụm 2 phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Về các tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày trái.
Còn về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Công an quận Ba Đình, Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm An Thuyết, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại số 95 Giải Phóng, phường Cửa Bắc, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Phạm Thế Văn sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Bị công an huyện Thanh Trì, Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.